Thưa quý vị, cao tốc Nội Bài Lào Cai qua địa bàn tỉnh Phú Thọ có chiều dài là hơn 60 km.
Từ khi mà tuyến đường được đưa vào khai thác thì người dân đã tự ý phá rỡ rào chắn bảo vệ.
Tại nhiều vị trí để đi vào đường cao tốc gây mất an toàn giao thông.
Và đến nay tình trạng này vẫn tiếp tục tái diễn.
Một trong những vị trí thường xuyên bị phá rỡ là km 67 650 thuộc địa bàn xã Hà Lộc, thị xã Phú Thọ.
Rào chắn bị phá là do người dân địa phương mở lối ra đường cao tốc để đón xe.
Đơn vị quản lý đường cao tốc và chính quyền địa phương đã tuyên truyền, xử lý.
Nhưng chỉ được một thời gian, tình trạng này lại tái diễn. Chúng tôi hàng năm là thường xuyên là phải hàn đóng lại và cũng phối hợp với chính quyền địa phương để mà ngăn chặn, cũng đề nghị chính quyền địa phương vào cuộc quyết liệt để mà ngăn chặn cái tình trạng này lại triệt để, không để tái diễn tiếp tục.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Ra soát đánh giá hiện trạng hành lang an toàn giao thông trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Và tuyến cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ đoạn qua địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra tại các địa phương có tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đều xảy ra tình trạng phá rào bảo vệ đường cao tốc.
Lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh đã giao nhiệm vụ cho văn phòng ban chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương và với hai đơn vị quản lý tuyến đường cao tốc.
Sẽ trực tiếp xuống hiện trường kiểm tra, rà soát và thống nhất đề xuất các biện pháp.
Để khắc phục đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến qua địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Việc cắt phá tháo rỡ hàng rào bảo vệ cao tốc Nội Bài Lào Cai là hết sức nguy hiểm.
Khi hàng rào bị tháo rỡ, không chỉ người dân mà các loại gia súc như trâu bò đi lọt vào đường cao tốc.
Có thể gây hậu quả khó lường.
Công ty cổ phần dịch vụ đường cao tốc Việt Nam cần khẩn trương lập phương án sửa chữa.
Các điểm rào chắn, hộ lan bị cắt phá.
Các địa phương cần xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi cắt rào chắn, phá rào hộ lan hai bên đường cao tốc.